Ngay sau cuộc tấn công ám sát tướng Soleimani, các nỗ lực tấn công các trang web của chính phủ liên bang.
Tiểu bang và chính quyền địa phương ở Mỹ đã tăng 50.
Đây là thông tin do các nhà nghiên cứu an ninh Internet và các quan chức chính phủ Mỹ cung cấp cho hãng tin CNN.
Các tin tặc được cho là có nguồn gốc từ Iran đã tìm cách xâm phạm mạng máy tính của Mỹ.
Để trả thù cho cái chết của tướng Qasem Soleimani.
Trong suốt 48 giờ các cuộc tấn công có các địa chỉ IP của Iran.
Tăng gấp 3 lần so với các mục tiêu trên khắp thế giới, đạt mức cao nhất là 5 triệu lần thử mỗi ngày.
Chỉ riêng tại bang Texas, các hệ thống máy tính phải quét mạng bảo mật thường xuyên tới 10.000 lần mỗi phút.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ đã đưa ra nhiều cảnh báo và cập nhật hệ thống tư vấn chống khủng bố của quốc gia.
Bằng một bản tin giải quyết nguy cơ tấn công mạng của Iran.